Vào trưa nay tại xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã xảy ra vụ cháy xưởng sản xuất tượng thờ bằng chất liệu nhựa composite.
Rất may không có thiệt hại về người, nhưng vụ cháy đã thiêu rụi khoảng 300 m2 xưởng cùng với nhiều vật liệu và thành phẩm bên trong.
Khoảng 11 rưỡi, người dân phát hiện khói và lửa bốc lên cao nên đã cùng với công nhân của xưởng tìm cách tự kéo vòi nước để dập lửa nhưng không kịp.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai và công an huyện Trảng Bom đã xuất 4 xe chữa cháy cùng gần 30 cán bộ chiến sĩ tiếp cận hiện trường dập lửa.
Khoảng 1 giờ chiều, đám cháy cơ bản được khống chế, ngăn không để cháy lan sang các xưởng và khu dân cư liền kề. Nguyên nhân cháy đang được làm.